Chiến thắng Trung Quốc 2-0, U16 Iraq sẽ đối đầu với U16 Nhật Bản tại vòng bán kết. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin tối nay của chúng tôi.